Cơn bão số 6. Hồi 19 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,0 độ Vĩ Bắc, 111,6 độ Kinh Đông trên khu vực phía Nam tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là từ 115 đến 140 km một giờ, giật cấp 15.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 280 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 120 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km, đi sâu vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 h ngày 17 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 23,4 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6.
Cấp 8 trở lên khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong tối ngày hôm nay ở vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Đêm tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Từ sáng sớm ngày 17 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9, ở khu vực Đông Bắc có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi Bắc Bộ, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, sạt lở đất cấp 1 đến 2.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Công an cũng đã ra công điện về việc ứng phó với bão số 6.
Gửi Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các tỉnh, thành phố.
Từ Nghệ An trở ra và các đơn vị trực thuộc bộ.
Cần thực hiện nghiêm túc công điện của Thủ tướng Chính phủ, của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Triển khai hiệu quả phương án ứng phó thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở các cơ quan do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Triển khai các phương án đảm bảo an toàn cho người dân, công tác cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Của bão số 6. Điều đáng nói, Hải Phòng là vùng trọng điểm về kinh tế biển, du lịch, nông nghiệp.
Chính vì vậy, địa phương này đang gấp rút triển khai nhiều kịch bản để ứng phó với cơn bão này.
Và sau đây sẽ là ghi nhanh của nhóm phóng viên thời sự.
Cũng như nhiều địa phương khác thì Hải Phòng đã lên rất nhiều kịch bản để ứng phó với bão Mangkhut hay là bão số 6.
Hải Phòng tập trung vào tuyến đê, tuyến biển và đặc biệt là diện tích đất nông nghiệp.
Hiện nay thì lực lượng công an, quân đội và nhiều lực lượng khác vẫn đang trực 100% quân số để sẵn sàng ứng phó với cơn bão này.
Ngày qua, các cán bộ chiến sĩ công an phòng cảnh sát đường thủy phải liên tục kêu gọi ngư dân về nơi tránh trú an toàn.
Đến nay đã kêu gọi được hàng trăm lượt tàu thuyền về nơi neo đậu.
Anh em đơn vị đã thường trực 100% quân số từ 2 ngày hôm nay.
Tất cả anh em đã xuống địa bàn tìm hướng dẫn cho các phương tiện.
Và người dân tham gia đường thủy về nơi tránh trú ẩn bão an toàn.
Đồng thời kết hợp với Biên phòng Hải Phòng, Ủy ban nhân dân phường Mây Trai, Cảng vụ Hải Phòng, Bộ đội Hải Phòng.
Và xí nghiệp đảm bảo an toàn hàng hải Đông Bắc Bộ đã lên kế hoạch di dân, tuyên truyền.
Và có những cái gia cố lại các phương tiện leo buộc về dây, về an toàn con người.
Ngoài các tuyến biển.
Tại Hải Phòng có hàng nghìn km đê kè nằm trong vị trí sung yếu.
Nếu như theo đúng kịch bản, bão Mangkhut mạnh cấp 12 đổ bộ vào, rất có thể những tuyến đê này sẽ bị vỡ.
Điều đáng chú ý nữa, Hải Phòng hiện có 35.000 hecta lúa đang trong thời kỳ trổ đồng.
Chỉ cần có gió cấp 6 đến cấp 8 thì toàn bộ số diện tích lúa này sẽ bị hỏng hoàn toàn.
Trước hai vấn đề trên, trong buổi kiểm tra về công tác ứng phó với bão.
Ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra một số yêu cầu cho địa phương này.
Công tác bảo vệ thực vật của Hải Phòng hiện nay phải tập trung vào hai việc.
Một là đề phòng sau bão rách lá và xâm nhập của bệnh bạc lá.
Cái thứ hai rất chú ý sâu bệnh, trong đó là có cái sâu đục thân của cái trà muộn, đó là cái thứ hai.
Cái thứ ba, chuẩn bị đề phòng khả năng mưa lớn thì tất cả là phải hoành triệt hết hệ thống kênh mương, tiêu nước đệm trước đi.
Để khi giả sử mà có mưa 100 đến 150 li trên diện rộng thì chúng ta cũng ứng phó kịp và không tác động nhiều đến cây lúa của chúng ta.
Lúa đang trổ đồng nên phương châm xanh ngà hơn già đồng sẽ không hiệu quả cho 35.000 hecta lúa của Hải Phòng.
Vì vậy, địa phương này chỉ có thể chủ động tiêu nước phòng chống úng ngập.
Cũng trước tính chất phức tạp của bão Mangkhut, Hải Phòng đã lên phương án sẵn sàng di chuyển 17.000 người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Chủ động ứng phó.
Với ảnh hưởng của cơn bão số 6, tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh cấm biển, cho học sinh nghỉ học, dừng sản xuất tại khu vực nguy hiểm, khẩn trương di rời sơ tán người dân về nơi an toàn.
Theo đó, thì Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh vừa yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo, đơn vị trực thuộc sở cho học sinh trẻ mầm non trong các cơ sở giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh nghỉ học trong ngày 17 tháng 9 để tránh bão.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền và khách du lịch, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ninh có công văn thông báo tạm ngừng cấp phép tàu từ 10 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2018, đồng thời yêu cầu các tàu về bến tránh trú trước 18 giờ cùng ngày.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị dừng sản xuất tại những khu vực không đảm bảo an toàn, tổ chức trực ban tại chỗ 24 trên 24 giờ, thường xuyên kiểm tra, nắm sát thực tế tại đơn vị để chủ động xử lý.
Trong khi đó, thì Vietnam Airlines và công ty bay dịch vụ hàng không Vasco vừa dự kiến điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay trong ngày mai 17 tháng 9 do ảnh hưởng của bão số 6.
Cụ thể, trên các đường bay giữa Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng, Vietnam Airlines sẽ lùi thời gian khai thác 4 chuyến bay VN 1672, VN 1673, VN 1180, VN 1181 sáng ngày 17 tháng 9 xuống buổi chiều cùng ngày.
Trên đường bay giữa Hà Nội và Điện Biên, Vasco sẽ không khai thác 4 chuyến bay.
8202, 0V8203, 0V8204, 0V8205 trong ngày 17 tháng 9. Trước đó thì Vietnam Airlines đã điều chỉnh kế hoạch khai thác với tổng cộng 10 chuyến bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh và Hồng Kông Trung Quốc, Thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Châu trong ngày 16 và 17 tháng 9.
Hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng bởi cơn bão Mangkhut được hãng hỗ trợ chuyển đổi miễn phí sang các chuyến bay trong ngày hôm sau.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách thì Vietjet cũng đã ngừng khai thác các chuyến bay.
VJ 876 877 chặng Thành phố Hồ Chí Minh Hồng Kông Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay, hãng đã hỗ trợ hành khách chuyển sang chuyến bay vào ngày mai.